Thưa quý vị, ngày 15 tháng 4, Tỉnh ủy Lạng Sơn tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm về đẩy mạnh công tác bảo hiểm y tế trong tình hình mới.
Với mục tiêu nâng cao chất lượng hiệu quả công tác khám chữa bệnh.
Trong những năm qua, mạng lưới khám bệnh chữa bệnh ở các tuyến trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn tiếp tục được củng cố ổn định và phát triển, đặc biệt là mạng lưới y tế cơ sở.
Đến nay, tỉnh Lạng Sơn có 199 trên 200 xã phường thị trấn đạt chuẩn Bộ Tiêu chí Quốc gia về y tế.
Chất lượng nhân lực y tế được cải thiện, các chính sách khám chữa bệnh của người nghèo, trẻ em dưới 6 tuổi, đối tượng chính sách khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, đồng bào dân tộc thiểu số được thực hiện đầy đủ.
Qua đó góp phần nâng cao tỷ lệ toàn dân tham gia bảo hiểm y tế.
Tính đến cuối năm 2023, tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế trên địa bàn toàn tỉnh đạt 94,3%, tăng 44,7% so với năm 2009.
Trong thời gian tới, ngành bảo hiểm y tế tỉnh Lạng Sơn sẽ tiếp tục phối hợp với các sở ngành địa phương.
Triển khai đồng bộ các nhóm giải pháp, phát triển người tham gia, giải quyết chi trả kịp thời, đầy đủ các quyền lợi cho người tham gia.
Đồng thời tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, kịp thời xử lý triệt để các hành vi vi phạm pháp luật về chính sách bảo hiểm.
Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Vào chiều ngày 15 tháng 4, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hà Nam tổ.
Mặt tri ân các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến, trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Hiện đang sinh sống trên địa bàn huyện Thanh Liêm, thành phố Phủ Lý.
Trong chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ có sự đóng góp không nhỏ của quân và dân tỉnh Hà Nam.
Đặc biệt là sự đóng góp hy sinh của các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến thực hiện tham gia chiến đấu.
Hỗ trợ cho chiến dịch Điện Biên Phủ. Kết thúc cuộc chiến, trở về với cuộc sống đời thường.
Dù ở cương vị nào, những chiến sĩ Điện Biên năm xưa vẫn giữ vững bản chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Tiếp tục góp công sức xây dựng quê hương, là tấm gương để con cháu noi theo.
Thời gian tới, tỉnh Hà Nam đề nghị cấp ủy, chính quyền các cấp tiếp tục thực hiện đúng, đầy đủ.
Kịp thời các chính sách ưu đãi của Đảng và Nhà nước đối với gia đình và chăm lo tốt hơn nữa.
Đối với các thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Ngày 15 tháng 4, trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đoàn công tác Quốc hội Hungary do bà Marta Matrai, Phó Chủ tịch thứ nhất Quốc hội Hungary.
Làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Ninh Bình.
Làm việc với đoàn đại biểu Quốc hội Hungary, tỉnh Ninh Bình mong muốn được hợp tác với Hungary.
Về các lĩnh vực du lịch, thu hút đầu tư, đào tạo, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Chia sẻ những kinh nghiệm trong phát triển du lịch, bảo tồn văn hóa.
Chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực xây dựng luật pháp đối với bảo tồn di sản.
Đặc biệt là luật pháp có tính đặc thù cho đô thị có di sản.
Đánh giá cao những đề xuất của tỉnh Ninh Bình trong việc mở rộng hợp tác với các địa phương của Hungary.
Bà Phó Chủ tịch thứ nhất Quốc hội Hungary khẳng định sẽ nỗ lực hết mình để thúc đẩy hợp tác.
Giữa Hungary Việt Nam nói chung và tỉnh Ninh Bình với các địa phương của Hungary nói riêng trên các lĩnh vực này.